cảm ơn các bạn đã theo dõi
Chứng từ vừa được đội cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với đội 5 Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội phát hiện thu giữ vào sáng nay ngày 9 tháng 3. Hơn 500 vỉ thuốc Liên Hoa Thanh Ôn không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, trên mỗi hộp đều là nhãn chữ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Và khai nhận nghe quảng cáo trên mạng xã hội là thuốc Liên Hoa Thanh Ôn chữa được bệnh COVID-19 nên mua bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ hàng và buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa vi phạm trên.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt giữ đối tượng thuê xe taxi vận chuyển 1.200 bộ kit test COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ đi tiêu thụ.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội kiểm tra công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh Lạng Sơn tiến hành thu giữ xe ô tô biển kiểm soát 12A 12670.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe do Đặng Thanh Tú.
Sinh năm 1997, trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn điều khiển, chở hai thùng cát tông chứa 1.200 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ hàng là Nguyễn Thị Tâm, trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn, ngồi sau ghế lái, không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Số kit test được đối tượng mua tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn với giá 39 đồng một bộ về bán.
Tài xế taxi không biết loại hàng hóa trong các thùng các tông được Tâm trả tiền phí dịch vụ khi hoàn thành chuyến giao dịch.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Ngày 9 tháng 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tổ chức hội nghị tổng kết đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
thời gian qua tình hình vi phạm pháp luật đã bị phá hủy
Vi phạm tội phạm buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển diễn biến phức tạp.
Các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại được thực hiện có tổ chức, đường dây chặt chẽ, tập trung tại các vùng biển Đông Bắc, Bắc miền Trung, Đông Nam Bộ và Tây Nam.
Các mặt hàng chủ yếu là xăng dầu, than, pháo nổ, khoáng sản, hàng gia dụng.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 28 tháng 2 năm 2022, lực lượng cảnh sát biển đã bắt 18 vụ với 54 đối tượng buôn lậu gian lận thương mại, thu giữ tang vật hơn 300 tấn than.
Lít xăng, 702.376 lít dầu dio, hơn 400 kg pháo.
Trước tình hình trên, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã chỉ đạo các cục nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh các vùng cảnh sát biển.
Các đoàn trinh sát và đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy tăng cường lực lượng, phương tiện, ra quân chấn áp các loại tội phạm trên biển.
Công ty của Việt Nam có thể xuất khẩu ớt sang Trung Quốc nếu lô hàng bảo đảm các yêu cầu về nhập khẩu.
Đặc biệt là đáp ứng yêu cầu về xử lý kiểm dịch thực vật.
Theo đó, Trung Quốc đã đồng ý công nhận 5 đơn vị xuất khẩu ớt tươi.
Tuy nhiên, 5 đơn vị đã được cấp phép trên có thể thực hiện xuất khẩu ớt sang thị trường Trung Quốc nếu lô hàng đảm bảo các yêu cầu về xử lý kiểm dịch thực vật.
Lô hàng ớt xuất khẩu phải thực hiện việc xử lý kiểm dịch thực vật, bao gồm cả hai biện pháp xử lý bằng methyl bromin và xử lý lạnh.
Việc xử lý methylbromine phải đảm bảo liều lượng và nhiệt độ cho phép.
Cục Bảo vệ thực vật sẽ cấp giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật đối với lô đáp ứng các yêu cầu, hàng hóa từ các vùng trồng Cục Bảo vệ thực vật cấp mã số và cơ sở đóng gói được phía Trung Quốc công nhận.
Xác nhận thông tin quá trình xử lý kiểm dịch thực vật căn cứ trên giấy chứng thư khử trùng do các đơn vị cung cấp dịch vụ đủ điều kiện hành nghề xử lý kiểm dịch thực vật thực hiện.
Thưa quý vị, mới đây Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc đã gửi công điện đề nghị thống nhất giao cho một đầu mối là văn phòng thông báo.
Và điểm hỏi đáp quốc gia về vệ sinh dịch tễ và kiểm dịch động vật thực vật Việt Nam, văn phòng SBS Việt Nam làm đầu mối trao đổi với Trung Quốc.
Cụ thể, văn phòng SBS Việt Nam sẽ là đầu mối để tổng hợp thông tin từ các bộ gửi cho Đại sứ quán để trao đổi với Hải quan Trung Quốc về thông tin đăng ký doanh nghiệp.
Và quản lý an toàn thực phẩm của Việt Nam xuất khẩu vào thị trường tỷ dân này nhằm đáp ứng quy luật lệnh 248, lệnh 249 của nước này.
Trước những vướng mắc khó khăn của doanh nghiệp trong thời gian qua.
Khi thực hiện lệnh 248, 249, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc cũng đề nghị các bộ rà soát lại các doanh nghiệp và các mã sản phẩm đã đăng ký nhưng chưa được cấp mã để cùng phối hợp tháo gỡ.
Trước đó, từ đầu năm 2022, lệnh 248, 249 của Hải quan Trung Quốc có hiệu lực, bao gồm nhiều quy định liên quan đến việc đăng ký doanh nghiệp, quản lý về an toàn thực phẩm của nông sản thực phẩm vào thị trường này.
Mai là loại hình du lịch.
Kết hợp với hội nghị, hội thảo, tổ chức sự kiện, các đoàn khách MICE có số lượng lớn, có thể vài trăm hoặc lên đến hàng ngàn khách.
Tại thành phố Đà Nẵng thì dòng khách này đang được tập trung đẩy mạnh phát triển nhằm nhanh chóng phục hồi ngành du lịch.
Có mặt tại Đà Nẵng vào chiều ngày 7 tháng 3 với tổng số 720 người, đây là đoàn khách du lịch công vụ MICE có số lượng đông nhất đến thành phố kể từ đầu năm.

Đoàn khách được Trung tâm Xúc tiến Du lịch Đà Nẵng tổ chức lễ chào đón tại sân bay và được Công an thành phố dẫn đường từ sân bay về đến khách sạn lưu trú.
Đà Nẵng là một thị trường trọng điểm của chúng tôi nên chúng tôi chọn hội nghị MDRT toàn quốc 2022 tổ chức tại đây.
Chúng tôi hy vọng các sự kiện quy mô lớn như thế này góp phần vào quá trình phục hồi sau Covid-19 của ngành du lịch Đà Nẵng.
Chúng tôi cảm ơn và đánh giá rất cao nỗ lực của thành phố và ngành du lịch trong việc tiếp đón nồng hậu để giữ chân du khách.
Đầu năm 2022, thành phố Đà Nẵng đã thông qua chính sách MICE với các hoạt động kích cầu đoàn khách du lịch công vụ.
Theo đó có 6 nhóm chính sách ưu đãi về đón tiếp chào mừng, quà lưu niệm, truyền thông, miễn vé tham quan, tư vấn hỗ trợ tổ chức sự kiện và ưu đãi dịch vụ.
Có 4 mức hỗ trợ dành cho đoàn khách từ 50 đến 150 người, 150 đến 300 người.
Đến 700 người và trên 700.
Người. Được thí điểm từ năm 2021, có thể đánh giá chính sách MICE là ý tưởng tiên phong của du lịch Đà Nẵng nhằm tập trung cho phân khúc quan trọng này.
theo định hướng của thị trường đà nẵng trong năm nay và những năm tiếp theo thì phải là phân khúc và tập trung vào thị trường khách mai

Theo đó, lúc 1 giờ 55 phút sáng nay ngày 9 tháng 3, máy bay Boeing của Bamboo Airways đã cất cánh từ Nội Bài, bay thẳng sang sân bay Ba Lan.
Dự kiến chuyến bay này hạ cánh lúc 9 giờ ngày 9 tháng 3 giờ địa phương. Khi đến Ba Lan, máy bay sẽ dừng tại sân bay để đón gần 300 công dân.
Theo kế hoạch, lúc 5 giờ 15 phút sáng ngày 10 tháng 3, máy bay của Bamboo Airways sẽ hạ cánh tại sân bay Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm và công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ.
Vận tải sinh thái Vinbus, khai trương tuyến xe buýt điện D4 Vinhome Grand Park bến xe buýt Sài Gòn.
Đây là tuyến xe buýt điện đầu tiên trên địa bàn tp hcm và sẽ chính thức vận hành khai thác từ ngày 9 tháng 3.
Lộ trình của tuyến xe này là từ Vinhome Grand Park Thủ Đức đến bến xe buýt Sài Gòn tại công viên 23 tháng 9, quận Nhất.
Cụ thể, mặt hàng rau củ quả tăng từ 3 đến 5 đồng một kg.
Đối với mặt hàng thực phẩm tươi sống, đặc biệt là thủy hải sản, tăng từ 30.000 đồng đến 50.000 đồng một kg.
Các mặt hàng thịt lợn được thay đổi giá mới với mức tăng từ 5 đến 10 đồng một kg.
Nguyên nhân được cho là do giá xăng dầu tăng cao khiến giá thực phẩm bị đẩy lên.
Sau phiên hạ nhiệt vào chiều ngày 8 tháng 3, ngày hôm nay ngày 9 tháng 3, giá vàng trong nước tiếp tục được các doanh nghiệp điều chỉnh tăng mạnh.
Theo đó, giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội niêm yết ở mức 71 72,82 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Tăng 800.000 đồng một lượng ở cả chiều thu mua và bán ra.
So với chốt phiên hôm qua ngày 8 tháng 3.
Thưa quý vị, lợi dụng việc ngành bảo hiểm xã hội tổ chức thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thời gian qua đã xuất hiện nhiều đối tượng lừa đảo nhận hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của người dân.
Chính vì vậy cần hết sức thận trọng trong vấn đề này. Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Anh Nguyễn Văn Tuấn, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, là một nhân viên văn phòng.
Thời gian qua, được biết, anh Tuấn cũng là một trong số những nạn nhân bị sập bẫy của các đối tượng lừa đảo hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Sau khi nhận được tin nhắn từ đầu số điện thoại.
Biết là bên quỹ bảo hiểm của nhà nước có cái gói hỗ trợ cho lao động thất nghiệp thì như mình là được hưởng tầm 2 triệu mốt gì đấy.
Nhưng mà hiện tại thì.
Vẫn đang chờ thôi.
Và trong cái thời gian đấy thì mình lại nhận được bên tin nhắn giả mạo quỹ bảo hiểm là.
Điền thông tin các thứ vào để nhận tiền qua tài khoản.
Mà khi mình kích vào cái đường link thì thấy là.
Có cái phần thông tin điền tài khoản của mình thì nó rõ ràng nha, nhưng mà.
Những cái phần như là số bảo hiểm các thứ thì nó lại không có.
Tâm trạng chung và thế là mình cũng nhập vào thôi, và sau khi điền đầy đủ thông tin rồi thì mình thấy là.
Tiền thì nó không có về mà.
Trong tài khoản của mình lại đang báo trừ một khoản tiền rồi. 84528, 84563, 84562.
tám mươi bốn nghìn năm trăm hai mươi tám tám mươi bốn nghìn năm trăm sáu mươi ba tám mươi bốn nghìn năm trăm sáu mươi hai là các đầu số điện thoại mà thời gian qua các đối tượng sử dụng để gửi tin nhắn mạo danh quý bảo hiểm thất nghiệp để thực hiện hành vi lừa đảo
Và có nhiều nạn nhân trên khắp các tỉnh thành phố đã sập bẫy, bị chiếm đoạt hàng chục triệu đồng, thậm chí là hàng trăm triệu đồng.
Chính phủ đã có một cái gói hỗ trợ cho người dân mà liên quan đến cái việc mà dịch Covid.
Thì cụ thể là quỹ bảo hiểm thất nghiệp đã chi trả cho những người dân tham gia đóng bảo hiểm.
Tuy nhiên rằng thì có một số những đối tượng đã lợi dụng vào những cái chính sách này và những cái kẽ hở trong cái quá trình mà chi trả bảo hiểm.
Đương nhiên trong những cái việc mà đánh cắp thông tin đấy thì họ đã tác động đến các nạn nhân.
Và mục đích của họ là lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Thì rõ ràng đây cũng là hành vi trái pháp luật rồi.
Và tùy vào tính chất mức độ.
Những hậu quả của hành vi để chúng ta có thể xem xét xử lý hình sự hay là xử phạt hành chính.
Có thể thấy việc sử dụng chiêu thức giả danh tin nhắn, quỹ hỗ trợ bảo hiểm thất nghiệp để lừa đảo không phải thủ đoạn mới.
Nhưng nó đang gây ra rất nhiều hệ lụy xấu cho thị trường và cả cho người lao động, người sử dụng lao động.
Thời gian vừa qua thì khi mà nhận được các cái thông tin về việc xuất hiện các cái tin nhắn lừa đảo lợi dụng cái chính sách.
Hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có những cái giải pháp.
Thứ nhất là phối hợp với các cơ quan truyền thông, chỉ đạo các cơ quan truyền thông của ngành để thông tin đến người lao động. Tránh.
Việc người lao động bị lừa, bị chiếm đoạt các cái tài khoản, đặc biệt là các tài khoản ngân hàng cũng như tài khoản VssID của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cùng với đó thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã.
Đã gửi văn bản đến Cục An ninh mạng, Bộ Thông tin Truyền thông để phối hợp thông tin qua các nhà mạng viễn thông đến các thuê bao di động để cảnh giác tránh các cái tin nhắn lừa đảo.
Mặt khác, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng khuyến nghị người dân cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào.
Nhất là truy cập vào các đường dẫn, nếu không sẽ có khả năng lộ lọt thông tin cá nhân.
Nếu có thắc mắc, hãy liên hệ với đường dây nóng của Bảo hiểm xã hội.
Việt Nam 1900 9068 để được tư vấn, hỗ trợ và giải đáp kịp thời. Những thông tin vừa.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.